Tại tỉnh Sơn La đã gần 2 tháng kể từ khi hoàn lưu cơn bão số 3 đi qua.
Nhưng đến nay cuộc sống của những người dân tại nhiều địa phương vẫn còn nhiều khó khăn.
Nguyên nhân là nhiều cây cầu treo dân sinh bắc qua sông suối đã bị hư hỏng cuốn trôi vẫn chưa được sửa chữa.
Đây là những gì còn lại của cây cầu duy nhất để vào ba bản Huổi Tao, Co Tòng và bản Thóng, xã Chiềng Cang, huyện Sông Mã.
Chỉ trong một đêm, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 gây mưa lớn đã khiến cây cầu này bị cuốn trôi hoàn toàn.
Lũ lớn cuốn trôi mất cây cầu rồi, bây giờ bà con trong bản đi lại rất khó khăn.
Lúc mưa lớn nước về nhiều, trẻ con phải qua suối để đi học, sợ lắm.
Trước việc cây cầu treo duy nhất dẫn vào ba bản ở đây bị hư hỏng hoàn toàn.
Người dân ở đây buộc phải dựng một cây cầu tạm bằng tre.
Bởi nếu không có cầu thì cứ sau mỗi trận mưa lớn.
Ba bản này lại bị cô lập với bên ngoài, đời sống sinh hoạt của người dân bị ảnh hưởng.
Và các em học sinh cũng phải nghỉ học vì không thể qua suối. Khi cơn bão số 3 đi qua ấy, bị sập cây cầu, bà con dân bản chúng tôi đi lại rất.
Chúng tôi để bà con chúng tôi ổn định cuộc sống tốt hơn. Chỉ riêng tại xã Chiềng Cang, huyện Sông Mã, do ảnh hưởng của cơn bão số 3 vừa qua.
Đã có hai cây cầu treo bị cuốn trôi và trên toàn tỉnh Sơn La có hơn 20 cây cầu treo.
Ở các huyện Mường La, Sông Mã, Phù Yên, Bắc Yên, Yên Châu bị cuốn trôi hư hỏng.
Hầu hết hệ thống cầu treo này đều bắc trên đường nhỏ vào thôn bản.
Tuy nhiên, việc sửa chữa khắc phục thì không thể thực hiện luôn trong ngày một ngày hai do nguồn kinh phí hạn hẹp.

tuy nhiên việc sửa chữa khắc phục thì không thể thực hiện luôn trong ngày một ngày hai do nguồn kinh phí hạn hẹp

tuy nhiên việc sửa chữa khắc phục thì không thể thực hiện luôn trong ngày một ngày hai do nguồn kinh phí hạn hẹp
Nếu tỉnh Sơn La không sớm sửa chữa xây mới những cây cầu treo đã hư hỏng.
Thì hàng ngày người dân vẫn phải tiếp tục đối mặt với sự nguy hiểm đến tính mạng.
Bởi những cây cầu như thế này là sự lựa chọn duy nhất của họ.
Để duy trì những hoạt động hàng ngày trong mùa mưa lũ.